Tiếp Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mỹ Mike Pompeo đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, thương mại Việt Nam Hoa Kỳ phát triển tốt đẹp trong 6 tháng đầu năm.
Đạt mức tăng trưởng là 20% so với cùng kỳ năm trước.
Do vậy, hai bên cần tăng cường thúc đẩy mối quan hệ này phát triển mạnh mẽ hơn.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, hoan nghênh chuyến thăm và làm việc của Bộ trưởng Mike Pompeo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng chuyến thăm này góp phần quan trọng trong việc củng cố tăng cường quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn nỗ lực làm hết sức mình để đóng góp vào quan hệ hai nước.
Nêu rõ, vượt qua những thăng trầm lịch sử, Việt Nam và Hoa Kỳ ngày nay đã trở thành đối tác toàn diện.
Quan hệ hợp tác đã phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực sâu rộng.
Việt Nam luôn làm hết sức mình để thúc đẩy mối quan hệ này phát triển mạnh mẽ, ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam mong muốn khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương luôn hòa bình, ổn định và phát triển.
Trên cơ sở tôn trọng các nguyên tắc độc lập, tôn trọng chủ quyền của các nước.
Thủ tướng cũng nêu rõ vai trò độc lập của ASEAN, trong đó có sự độc lập toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam.
Khẳng định việc duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là việc giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước về luật biển của Liên Hợp Quốc năm 1982, coi trọng đảm bảo tự do hàng không, hàng hải.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn Hoa Kỳ cùng các nước ủng hộ quan điểm này của Việt Nam.
Thủ tướng mong Hoa Kỳ quan tâm, tích cực hỗ trợ Việt Nam giải quyết hậu quả chiến tranh.
Nhất là xử lý chất độc da cam, tin tưởng rằng quan hệ hợp tác hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển mạnh mẽ của quan hệ hai nước thời gian qua.
Đồng thời mong muốn tăng cường hơn nữa hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Nêu rõ việc duy trì khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương là khu vực hòa bình, tự do, rộng mở.
Vô cùng quan trọng đối với các nước, trong đó có Việt Nam.
Hoa Kỳ cam kết đóng góp sức mình vào việc đảm bảo tự do hàng hải trong khu vực.
Bộ trưởng cũng đánh giá cao vai trò trung tâm ASEAN trong giải quyết các vấn đề ở khu vực.
Trong đó nổi bật là Việt Nam.
Ông Mike Pompeo cũng chuyển lời của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Ghi nhận và đánh giá cao đối với tiến bộ và nỗ lực của Việt Nam trong việc bảo đảm cân bằng thương mại song phương.
Cam kết hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh, trong đó có vấn đề tẩy độc dioxin.